Thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố. Hà Nội yêu cầu mọi cá nhân và các tổ chức tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm 5K cũng như các biện pháp bảo vệ cá nhân và cộng đồng.
Tuyệt đối không được chủ quan trong khi thành phố dần nới lỏng các hoạt động để phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Thành phố đề nghị không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội đang từng bước mở lại các.
Sản xuất, kinh doanh, dần đưa cuộc sống trở lại bình thường mới.
Đây cũng là lúc những cảnh báo về việc không được lơi là.
Xem nhẹ các biện pháp phòng chống dịch được đặc biệt nhấn mạnh.
Bởi khi dịch vẫn còn phức tạp ở nhiều địa phương.
Chỉ cần một sự chủ quan sẽ dẫn đến hệ quả nặng nề cho cả xã hội.
Dịch vẫn còn trong cộng đồng.
Sau 4 đợt giãn cách xã hội với các giải pháp phòng chống dịch quyết liệt.
Sáng tạo phù hợp thực tiễn, thành phố Hà Nội hiện đã cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19.
Như các chuyên gia nhận định, chuyện nới lỏng giãn cách xã hội là điều kiện cần thiết.
Để chúng ta quay lại cuộc sống bình thường trong trạng thái mới.
Vừa chống dịch vừa lao động sản xuất.
Nhưng khi thành phố càng nới lỏng giãn cách xã hội.
Càng phải quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Bởi chúng ta phải nhớ, dịch vẫn còn ở trong cộng đồng.
Có cơ hội sẽ bùng phát, chỉ cần một vài người thả lòng quá mức.
Thiếu cảnh giác rất có thể sẽ dẫn đến những hệ quả không lường trước.
Việc nới lỏng giãn cách được thành phố tiến hành một cách rất cẩn trọng.
Trong những ngày qua, khi một số dịch vụ kinh doanh được phép mở trở lại.
Tại các địa bàn đủ điều kiện, thành phố đã yêu cầu thực hiện nghiêm.
Các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ bản, các cơ sở đã thực hiện tốt yêu cầu, bởi hơn ai hết.
Họ là những người thấm thiế nhất về việc nếu để dịch bùng phát.
Sẽ phải ngừng kinh doanh, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống.
Nhưng bên cạnh xu hướng tích cực ấy, tâm lý chủ quan.
Coi thường dịch bệnh cũng bắt đầu thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Gần một tuần qua, khi thành phố cho phép nới lỏng một số cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ, lượng người và phương tiện trên các đường phố tấp nập hơn rất nhiều.
Các lực lượng chức năng vẫn xử phạt hàng chục trường hợp.
Vi phạm quy định phòng chống dịch như không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Ra đường khi không thực sự cần thiết. Có hàng quán treo biển chỉ bán mang về.
Nhưng vẫn có người vô tư ngồi uống cà phê, trà đá.
Không chỉ ở vùng xanh mà ngay cả trong vùng đỏ.
Nhiều người dân đã có tâm lý chủ quan, thoải mái đi lại, mua bán, tập thể dục.
Tại nhiều tuyến phố đã xuất hiện tình trạng tắc đường, kẹt xe.
Khi người dân chen chúc để mua bánh trung thu.
Bất chấp nguy cơ dịch bệnh và cảnh báo của lực lượng chức năng, thật sự đáng lo ngại.
Thậm chí không ít người dân đã vô tư lặp lại những thói quen như chưa từng có dịch xảy ra.
Khi không đeo khẩu trang, tụ tập buôn chuyện.
Tình trạng này không khỏi dấy lên những lo ngại.
Bởi khi mọi người không còn tâm lý e rè dịch, sẽ tăng tiếp xúc xã hội.
Và tự thấy không cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng ngừa.
Cũng sẽ là thời điểm nhạy cảm, dễ tái phát sinh dịch bệnh.
Đặc biệt là với những biến chủng mới, nguy cơ lây lan nhanh và khó lường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cảnh báo.
Bất cứ hoạt động buôn bán nào nếu không chấp hành nghiêm chỉnh các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đều dẫn đến nguy cơ lây nhiễm và bùng phát dịch bệnh tại cộng đồng.
Vì chúng ta không thể biết ai bị bệnh hay không bị bệnh, ai đang mang mầm bệnh covid mười chín.
Quý vị thân mến, mặc dù kết quả phòng chống dịch rất khả quan.
Tuy nhiên, những ca F0 trong cộng đồng vẫn còn.
Vậy nên, mọi người không nên chủ quan, tránh tâm lý xả hơi sau giãn cách xã hội.
Không thể để thành quả chống dịch đổ sông đổ bể.
Không thể để thành quả chống dịch đổ sông đổ bể.
Như lãnh đạo thành phố đã nhấn mạnh, mặc dù kết quả phòng chống dịch của Hà Nội.
Đã có bước tiến mới, nhưng các ca f trong cộng đồng vẫn còn.
Do đó tinh thần chỉ đạo chung vẫn là tuyệt đối không được chủ quan, lơi là.
Tiếp tục coi phòng chống dịch là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của người dân là trên hết, trước hết.
Hà Nội đang tiếp tục cho phép các hoạt động kinh doanh, dịch vụ mở cửa trở lại.
Theo các chuyên gia y tế, việc thành phố thực hiện việc này một cách thận trọng.
Theo lộ trình phù hợp và cần có cơ chế kiểm soát chặt chẽ để phòng ngừa dịch bệnh là cần thiết.
Nếu nới lỏng không đi kèm kiểm soát sẽ khiến cho thành quả gần 2 tháng chống dịch.
Có nguy cơ đổ sông đổ bể.
Do vậy, như khuyến cáo của các chuyên gia, dù dần đưa nhịp sống bình thường mới trở lại.
Để phục hồi kinh tế, nhưng trên hết, mỗi người dân không được chủ quan.
Dịch vẫn có thể bùng phát bất kỳ khi nào.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Hiện nay, tại Hà Nội, mặc dù vaccine đã bao phủ số lượng lớn người dân.
Tuy nhiên còn rất nhiều người chưa được tiêm như trẻ em, một số người không thể tiêm.
Cho nên dù đã tiêm được mũi một hay hai mũi thì người dân cũng nên tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng dịch, bởi ngay cả khi được tiêm đủ liều cũng không thể nào bảo vệ 100%.
Chuyện nới lỏng giãn cách là điều kiện cần thiết để chúng ta quay lại cuộc sống bình thường.
Trong trạng thái mới và trong trạng thái vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Mỗi cá nhân tập thể đều phải làm tốt các.
Biện pháp phòng chống dịch, trong đó phải nghiêm túc thực hiện 5K.
Nhất là ở những nơi có mật độ dân tập trung cao, đi lại đông, lao động sản xuất, cửa hàng.
Cửa hiệu, những nơi xếp hàng mua sắm đều có thể bùng phát dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga chỉ rõ, thực tế ngay cả những vùng xanh tại Hà Nội.
Trong những ngày qua, vẫn xuất hiện ca bệnh mới không rõ nguồn lây.
Đây chính là sự cảnh báo với mỗi địa bàn, người dân trong phòng chống dịch.
Kể riêng từ đợt dịch thứ tư bùng phát đến nay, để giữ cho thành phố bình yên trong đại dịch.
Cả hệ thống chính trị và người dân đã phải nỗ lực rất nhiều về cả tinh thần, sức lực và kinh tế.
Chỉ một hành động chủ quan, lơ là, mất cảnh giác trong lúc này sẽ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Ảnh hưởng đến kinh tế xã hội, an ninh trật tự của thành phố và sinh kế.
Sức khỏe tính mạng của người dân và cộng đồng.
Vì vậy không lý nào để sự vô ý thức, lơi là chủ quan của một vài cá nhân ở một vài địa bàn.
Khiến cho cả cộng đồng, toàn xã hội phải trả giá, phải làm lại từ đầu với khó khăn, vất vả gấp bội phần.
Tại Hà Nội, việc tiêm vaccine và xét nghiệm diện rộng đã được thực hiện tốt.
Nên việc thành phố gỡ bỏ giãn cách xã hội ở thời điểm này là cần thiết để đảm bảo an sinh xã hội.
Các hoạt động kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, chúng ta rất khó theo đuổi mục tiêu hoàn toàn không có f trong cộng đồng.
Với các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp khi bước vào cuộc sống bình thường mới.
Cũng cần tuân thủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hạn chế tiếp xúc gần, đảm bảo hoạt động và sản xuất trong điều kiện an toàn.
Xây dựng môi trường an toàn với dịch bệnh.
Khi phát hiện các triệu chứng hoặc các ca bệnh, phải kịp thời có những biện pháp, giải pháp ứng phó kịp thời.
Để thực hiện mục tiêu kép, vừa phát triển kinh tế, xã hội, vừa phòng chống dịch bệnh.
Luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Việc Hà Nội dần trở lại bình thường mới trong mọi hoạt động sản xuất và sinh hoạt là hợp lý tại thời điểm này.
Tuy nhiên, chúng ta cần có sự kiểm soát chặt chẽ, phát hiện sớm khi F xuất hiện trong cộng đồng và ý thức tốt của người dân với 5K.
Việc xác lập vùng xanh cho đến nay rất sáng tạo và hiệu quả.
Trong thời gian tới nên duy trì và tiếp tục thiết lập trong hoàn cảnh mới để chia nhỏ quản trị an ninh.
Trật tự xã hội cũng như dịch bệnh, nâng cao ý thức chống dịch của người dân trong từng ngõ ngách.
Ngoài ra, chúng ta nên tiếp tục phong tỏa và cách ly hợp lý từng khu vực để dập dịch hiệu quả, bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng còn lại.
Tiến sĩ Hoàng Mỹ Nhi, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Nội dung chỉ thị 15 quy định các địa phương không được phép tổ chức hoạt động các sự kiện không tập trung từ 20 người trong một phòng.
Đối với các khu vực bên ngoài công sở, trường học, bệnh viện, không tập trung từ 10 người trở lên.
Tại các địa điểm công cộng, người dân được yêu cầu giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ sở tôn giáo.
Tín ngưỡng được yêu cầu ngưng tổ chức các nghi lễ, hoạt động tập trung từ 20 người.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị 15 về giãn cách xã hội của chính phủ khuyến cáo người dân hạn chế đi lại, nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch, vùng dịch đến các địa phương khác.
Ngoài ra, các hoạt động giao thông công cộng được tạm dừng, trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa để tránh tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạm đình chỉ hoạt động.
Chỉ có cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa, dịch vụ thiết yếu được mở cửa để phục vụ nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn, phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, Hà Nội cho phép thực hiện và điều chỉnh một số hoạt động, trong đó cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, thành phố cho phép hoạt động cửa hàng cắt tóc, gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe ô tô, xe máy, phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người trong một phòng.
Trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu, các biện pháp phòng chống dịch. Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện. Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng. Các cơ sở cung ứng hàng hóa, dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng kinh doanh hoa quả, trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản.
Thực phẩm trên địa bàn, cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch, dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp, chứng khoán, bưu chính, viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội được phép hoạt động.
Ngoài xe mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi, hàng hóa đang được phép hoạt động, cho phép xe mô tô, xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh có ứng dụng công nghệ chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín, khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNS hoặc website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ đến 22 giờ hàng ngày, áp dụng cho cả xe mô tô, xe hai bánh đang được phép hoạt động và xe tham gia ứng dụng công nghệ.
Hà Nội cho phép tổ chức đám tang trong phạm vi gia đình, không quá 20 người, hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Thành phố duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố và 33 chốt tại các quận huyện thị xã giáp danh với các tỉnh lân cận.
Để thực hiện việc kiểm soát người và phương tiện đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa.
Đến sân bay quốc tế Nội Bài và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Hà Nội duy trì kiểm soát chặt, không phát sinh các chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn.
Thành phố cũng tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng xe mô tô, trừ trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao giải trí tại địa điểm công cộng và các cơ sở kinh doanh.
Trừ các hoạt động được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép. Hoạt động tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự. Chắc hẳn quý vị các bạn còn nhớ đợt bùng dịch sau dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm 2020. Để những thành quả, sự hy sinh của
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé